Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa có công điện gửi các tỉnh, thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, các bộ ngành liên quan và cơ quan thông tấn báo chí về việc chủ động triển khai ứng phó với diễn biến áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và mưa lũ sau bão.
Công điện đề nghị đối với trên biển, theo dõi chặt chẽ diễn biến, thông báo vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Đối với vùng đồng bằng và ven biển, bảo đảm an toàn các khu nuôi trồng thủy sản ven biển, các tuyến đê biển sung yếu, sẵn sàng tiêu úng khu vực trũng thấp, khu đô thị, khu công nghiệp, sản xuất nông nghiệp.
Đối với vùng núi, kiểm tra, rà soát khu vực có nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét, sẵn sàng phương án sơ tán dân đến nơi an toàn, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, bảo đảm thông suốt trên các trục giao thông chính, bố trí lực lượng thường trực, sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Các cơ quan thông tấn báo chí thường xuyên cập nhật về diễn biến của áp thấp nhiệt đới để các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân được biết, chủ động, phòng tránh và ứng phó.